Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc vào ngày hôm qua 27 tháng 11 đã triệu tập cuộc họp, trong đó lên án vụ phóng vệ tinh trinh sát quân sự lên quỹ đạo của Bình Nhưỡng vào hôm 21 tháng 11.
Tại cuộc họp, các nhà ngoại giao của Mỹ và Triều Tiên đã đưa ra các quan điểm khác nhau, mỗi bên đều lập luận rằng đất nước mình chỉ đang hành động phòng thủ.
Đại sứ Mỹ tại Liên Hợp Quốc Linda Thomas Greenfield đã bác bỏ tuyên bố của Triều Tiên rằng các vụ phóng tên lửa của nước này là hành động để tự vệ.
Đồng thời tiếp tục khẳng định các cuộc tập trận quân sự của Mỹ và Hàn Quốc là thường lệ, có thông báo trước và mang tính chất phòng thủ.
Đáp lại, Đại sứ Triều Tiên Kim Song nhấn mạnh việc nước này phóng vệ tinh trinh sát là nhằm quyết liệt kiểm soát và xử lý tình hình bất ổn do các hoạt động quân sự ngày càng gia tăng của Mỹ và các đồng minh tại khu vực.
Triều Tiên tuyên bố sẽ tiếp tục thực hiện các quyền.
Chủ quyền của mình, bao gồm cả việc phóng vệ tinh, trong khi khôi phục một số đồn gác đã bị phá hủy ở biên giới với Hàn Quốc.
Bình Nhưỡng đồng thời xác nhận vệ tinh phóng vào hôm 21 tháng 11 đã đi vào quỹ đạo thành công và đang truyền hình ảnh.
Trong bối cảnh bán đảo Triều Tiên tăng nhiệt những ngày gần đây, Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc một lần nữa kêu gọi các quốc gia thành viên tiếp tục ủng hộ nỗ lực hối thúc Triều Tiên cùng các bên liên quan.
Sớm nối lại đối thoại, hướng tới hòa bình lâu dài thông qua các biện pháp xây dựng lòng tin, giảm thiểu căng thẳng.
Triều Tiên cũng được kêu gọi hành động tuân thủ đầy đủ các nghĩa vụ quốc tế theo tất cả các nghị quyết liên quan của Hội đồng Bảo an.